Sáng nay ngày 31 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi thảo luận, nhiều vấn đề về kinh tế xã hội được nhiều đại biểu đưa ra ý kiến đóng góp vào các báo cáo.
Như công tác bảo vệ trẻ em, vấn nạn buôn bán sử dụng ma túy, an ninh nguồn nước.
Về kinh tế, đa số đại biểu đánh giá cao nhiều tín hiệu tích cực về phát triển kinh tế xã hội.
Với những con số ấn tượng.
Tuy nhiên, các đại biểu nêu quan tâm đến tiến độ giải ngân chậm trong đầu tư công.
Về đầu tư nước ngoài, về khởi nghiệp.
Các doanh nghiệp công nghệ, cộng đồng khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Các chuyên gia Việt Nam hoàn toàn có thực lực và sức mạnh để cạnh tranh trong nền kinh tế mới.
Nhưng chưa dám dấn thân sáng tạo hết mình, chưa dám chạy hết tốc độ do thiếu hành lang.
Và những bảo đảm an toàn pháp lý cần thiết.
Hoặc do những hạn chế bất cập trong chính sách pháp luật hiện hành.
Bao gồm cả thực thi pháp luật chưa hiệu quả, đồng bộ và nhạy bén.
Có hiện tượng các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo không đăng ký hoạt động ở Việt Nam.
Mà chuyển sang các quốc gia khác đăng ký hoạt động do những lo ngại về an toàn pháp lý.
Rất mong Chính phủ và các bộ ngành quan tâm sớm có kế hoạch cụ thể để hoàn thiện thể chế.
Thúc đẩy ứng dụng các công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nguồn vốn đầu tư nước ngoài giải ngân thực hiện vào nước ta trong 4 năm vừa qua liên tiếp gia tăng.
Tuy nhiên, những kết quả mang lại từ FDI chưa trọn vẹn.
Trong thời gian tới, Chính phủ, các bộ ngành địa phương khi cấp phép thu hút đầu tư nước ngoài.
Cần ưu tiên yếu tố an ninh quốc phòng, bảo vệ môi trường, công nghệ.
Làm tiêu chí hàng đầu theo đúng định hướng nghị quyết 50 của Bộ Chính trị.
Cũng theo ý kiến đại biểu Trương Trọng Nghĩa, bên cạnh tăng trưởng.
Chúng ta cần đánh giá đúng về vai trò của GDP, qua đó hướng đến phát triển bền vững.
Cái GDP là không nên là cái tiêu chuẩn duy nhất để đánh giá cái năng lực lãnh đạo và thành tích của các địa phương.
Tôi nói ví dụ ở những cái vùng mà chúng ta cần bảo vệ môi trường, những cái vùng phên dậu của đất nước.
Thì chúng ta đánh giá cái người lãnh đạo ở đó khác, chứ không thể chạy theo GDP.
Thì nó sẽ dẫn đến cái chuyện là chạy theo.
Cái con số mà được đo bằng tiền và tăng trưởng bằng cách là đổ vốn ra.
Rồi làm những công trình này công trình kia mà không quan tâm đến cái nhiệm vụ chính của những cái vùng miền đó.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đã báo cáo.
Trước Quốc hội về tình hình cũng như khó khăn trong việc chuyển giao công nghệ.